Quy chuẩn thì nó chưa có. Thứ hai nữa là nhiều lúc là biển quảng cáo nó cũng gây cho con người nhiều cái ảnh hưởng lớn về mặt di.